Chiếc xe cuối cùng chở công dân Trung Quốc rời khỏi Hải Phòng. Toàn bộ khu đô thị Ao City được lực lượng công an bảo vệ nghiêm ngặt phục vụ cho công tác điều tra. Như ANTV đã đưa tin.
Ngày 27 tháng 7, các lực lượng của Bộ Công an, Công an thành phố Hải Phòng đã bất ngờ đột kích vào khu đô thị Our City.
Tại địa chỉ km số 9 đường Phạm Văn Đồng, phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, kiểm tra hành chính.
Phát hiện nhiều người nước ngoài đang vận hành hệ thống thiết bị đánh bạc quốc tế.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đây là đường dây đánh bạc qua mạng quy mô lớn với khoảng 400 người Trung Quốc tham gia điều hành.
Số tiền giao dịch trên hệ thống tính toán sơ bộ lên tới trên 3 tỷ nhân dân tệ, tương đương với khoảng 10.000 tỷ đồng.
Cơ quan công an thu giữ gần 2.000 điện thoại thông minh, hơn 530 máy tính các loại, thẻ ngân hàng, tiền mặt cùng nhiều đồ vật và tài liệu có liên quan.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết là đơn vị này đã xác định được nguyên nhân gây ra hai vụ ngộ độc thực phẩm.
Tại huyện Crong Búc và huyện Buôn Đôn là do vi khuẩn Salmonella trong gỏi hải sản gây ra.
Theo đó, vụ ngộ độc thực phẩm tại huyện Krông Búc có 195 bệnh nhân bị ngộ độc.
Cơ quan chức năng đã lấy 6 mẫu thức ăn bao gồm gỏi hải sản, tôn sốt cải mầm, bê hấp cuốn rau, gà chiên mắm, cộng xôi, lẩu hải sản.
Yaua và 4 mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân để kiểm nghiệm.
Kết quả cho thấy căn nguyên gây ngộ độc là do vi khuẩn Vibrio parahaemolyticus.
Còn vụ ngộ độc tại huyện Buôn Đôn có 157 người bị ngộ độc.
Cơ quan chức năng đã lấy 5 mẫu thức ăn, bao gồm gỏi hải sản, gà hấp, xôi lá cẩm, lẩu cá lăng, chôm chôm và hai mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân để kiểm nghiệm.
Kết quả cho thấy căn nguyên của gây ngộ độc cũng do vi khuẩn trên và vi khuẩn Salmonella.
Gọi hải sản là thức ăn nguyên nhân gây ra ngộ độc thực phẩm.
Như ANTV đã đưa vào ngày 13 tháng 7, trên địa bàn huyện Buôn Đôn và Krông Búc đã xảy ra hai vụ ngộ độc thực phẩm khiến hơn 300 người phải nhập viện điều trị.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức 24 giờ, chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ tiếp tục với nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị, sáng nay Bệnh viện 30 tháng 4, Bộ Công an đã tổ chức chương trình hiến máu nhân đạo, giọt máu nghĩa tình với đồng đội thân yêu.
Đơn vị máu do cán bộ chiến sĩ Bộ Công an khu vực phía Nam hiến tặng sẽ được chuyển đến cho người bệnh.
Hoạt động hiến máu tình nguyện vì cộng đồng là một trong những hoạt động định kỳ của các cán bộ chiến sĩ Bộ Công an phía Nam.
Nhằm nâng cao ý thức của cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, hội viên hội phụ nữ trong các hoạt động chung tay góp sức vì cộng đồng.
Thời gian qua, mặc dù phong trào hiến máu tình nguyện của lực lượng công an nhân dân được tổ chức duy trì thường xuyên.
Nhưng lượng máu chưa đáp ứng được nhu cầu của người bệnh.
Trong đợt này có gần 250 đơn vị máu thu nhận được để điều trị cho những cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân và người dân tại bệnh viện 30 tháng 4.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa cấp vốn cho dự án xây dựng vượt cầu vượt trước bến xe miền Đông mới trên xa lộ Hà Nội thuộc quận 9 Thành phố Hồ Chí Minh.
Và thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương với tổng mức đầu tư là lên đến 437 tỷ đồng, dự kiến là khởi công vào tháng 11 năm nay.
Cầu vượt số 3 vượt tuyến chính quốc lộ gồm 3 làn xe.
Dành cho các dòng xe từ hướng Đồng Nai vào bến xe miền Đông.
Cầu vượt số 4 tổ chức cho các dòng xe từ bến xe miền Đông quay đầu về hướng trung tâm thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Đồng thời xây dựng đường chui trên phần đường sông Hành Phả quốc lộ rộng 8 m, dài 670 m dành cho xe hai bánh đi về hướng Đồng Nai.
Đường song hành trái quốc lộ dài 8 m, rộng 350 m dành cho xe hai bánh đi về hướng thành phố Hồ Chí Minh.

Thời gian qua, tại nhiều địa phương trên cả nước đã xảy ra không ít vụ tai nạn liên quan đến người điều khiển xe đạp.
Hoặc do tránh xe đạp dẫn đến tai nạn cho người khác, nhưng đến nay vẫn còn nhiều trường hợp sai phạm.
Trong công tác bố trí lực lượng thì đội cảnh sát An Lạc phụ trách cái tuyến Võ Văn Kiệt từ cầu Rạch Cây cho đến quốc lộ 1.
Qua công tác bố trí đó thì mình đã kiên quyết xử lý những trường hợp như mà các phương tiện xe đạp lưu thông vào đường cấm thì đội sẽ xử lý.
Căn cứ vào Nghị định 46 CP.
Và tại điều 8 khoản 4 điểm E thì mức phạt là 150.000 đồng đối với xe đạp lưu thông vào làn ô tô.
Mặc dù ý thức được rằng hành vi của mình là sai phạm, nhiều người điều khiển phương tiện xe đạp vẫn ung dung đi vào đường cấm mà không hề nghĩ đến hậu quả.
Mình cũng mới đi, tại vì đi cũng mấy ngày rồi thấy vắng vắng rồi mình cũng qua.
Dòm hết xe, không thấy xe mình mới qua.
Có đèn đỏ mình dừng. Thì mình dừng đợi chút cũng sao.
Mình đi là đi cho mình.
Mà mình phải chấp hành nghiêm. Cái đó.
Nhưng mà vì đúng hôm nay thì đúng là có mấy người mà đèn đỏ thắp hết rồi.
Có mấy người đi qua thì tôi cũng theo.
Không phải gì đi xe đạp không mà tất cả các phương tiện hai ba bánh theo quy định là không được lưu thông vào làn ô tô.
Vì nó sẽ nguy hiểm tới tính mạng nếu như xảy ra va chạm.
Cái khó khăn là người ta do người ta tập thể dục rồi đó.
Người ta cũng năn nỉ mong mình bỏ qua, nhưng mà cái không phải gì đó mà mình bỏ qua được.
mà mình phải thương quý xử lý
để người ta rút kinh nghiệm lần sao người ta không vi phạm nữa
Cũng khuyên bà con là không nên lưu thông vào làn ô tô đối với các phương tiện như xe hai ba bánh.
Và trong đó là cũng có xe đạp.
Chạy xe đạp tập thể dục để cải thiện sức khỏe nhưng phải đi đúng phần đường, đúng luật.
Việc bất chấp lưu thông vào làn xe dành cho ô tô không chỉ gây nguy hiểm đến tính mạng của bản thân người điều khiển mà còn ảnh hưởng đến các phương tiện lưu thông trên đường.
Tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã hơn 2 năm nay, địa chỉ số 387 đường Lê Văn Sĩ luôn là điểm trung chuyển của hàng tấn quần áo, vật dụng sinh hoạt, đồ dùng học tập.
Từ đây thì nhiều người khó khăn có thể thoải mái chọn lựa như ở siêu thị nhưng lại không mất tiền mua.
Bốn gian hàng chính gồm quần áo được phân loại theo đối tượng, gian hàng giày dép, gian hàng ba lô túi xách và gian hàng đồ chơi.
Tất cả được phân loại, giặt giũ và sắp xếp gọn gàng trên kệ.
Bao quanh là một hệ thống mái.
Che kiên cố phục vụ người dân đến mua sắm trong mọi điều kiện thời tiết.
Gọi là mua sắm cho mọi người cảm thấy vui thích thôi.
Chứ ngay từ cổng vào đã có tấm biển cửa hàng không đồng rồi.
Cửa hàng mở từ 6 giờ đến 11 giờ thứ hai đến thứ bảy hàng tuần.
Nhà ở Đông Thạnh, Hóc Môn á, rồi mình chạy xe giữa chợ Trần Hữu Trang.
Cái túi này, ba lô này thì mình có đi đâu đó.
Mình bỏ đồ quần áo vô mình sử dụng cá nhân của mình.
Chẳng hạn như mà mình bỏ áo mưa.
Hoặc là những cái vấn đề gì tư trang của cá nhân của mình bỏ vô cho nó tiện.
Khỏi phải xách mấy cái bịch nó lủng lẳng lẳng.
Một cái ba lô như thế này thôi, bắt đầu là mình hành trang đi thôi.
Nói chung là mình đi mua cũng có mua là quần áo.
Chẳng hạn mình đi đám tiệc này kia thì những cái quần áo đó thì mình để riêng.
Còn những cái quần áo lao động.
Ví dụ như mình cảm thấy mà nó không xài nữa nó rách.
Chẳng hạn như mình tận dụng tối đa mà cảm thấy mà nó rách.
Thì mình sẽ bỏ vô mình.
còn những cái quần áo lao động
Tiễn nó đi.
Còn cái nào sử dụng được thì mình vẫn sử dụng.
Siêu thị hay cửa hàng không đồng.
Là một dự án thiện nguyện được triển khai tại nhà thờ Tân Sa.
từ năm hai nghìn mười sáu
Thời gian đầu, cửa hàng chỉ mở hai lần vào tháng 6 và tháng 12.
Nhưng dần thì nhu cầu cho và nhận của người dân tăng cao.
Nên cửa hàng được mở định kỳ hàng tuần.
Năm nay, siêu thị không đồng hoạt động từ những ngày đầu tháng 7.
Thế nhưng sau gần một tháng.
Nhịp độ hoạt động vẫn tấp nập như ngày đầu.
Ngay từ sáng sớm.
Có hàng chục kiện quần áo được gửi đến để phân loại và cho tặng.
Người đến nhận cũng tấp nập không kém.
2 năm rồi đó, cô ăn cơm 2 năm.
Xong rồi cô biết ở đây.
Cô biết ở đây thì mỗi bữa cô tới đây.
Cô cũng lựa đồ, thấy đồ đẹp.
Có chất lượng đẹp.
Đâu có bán đâu, chỉ cho thôi.
Cho những người mà như hoàn cảnh gặp khó khăn.
Hoặc là ai thích thì vô đi mua.
Vô đi lựa.
Cha cho chứ không có bán.
Dép, giày, giỏ xách.
Áo nam nữ gì đầy đủ hết.
Gì cũng có hết.
Thì mỗi bữa nhiều khi cô cũng đi.
Cô có đi chỗ này chỗ kia.
Gặp bè bạn cũng giới thiệu chỗ đây vậy đó.
Cô lựa được.
Tên là Quần không à, thích quần.
Được ba quần với áo dài.
Cô thích, cô thích đó.
Nhiều khi cô đi ra chợ cô mua.
Mà cô thấy đi tới lui cũng.
Mua cũng không được cái gì á mà không thích.
Này mình mua thì mình về nhà mình mặc thử.
Không thích mình đem mình đưa lại.
Cũng không sao hết á.
Còn như ở ngoài chợ mình không thích.
Mình cũng phải mặc chứ đâu đưa lại được.
Mà tốn tiền.
Dù là 5, 10 chiếc áo.
Hay chỉ một đôi giày.
Một chiếc ô tô nhựa.
Hay con gấu bông về cho trẻ con vui.
Dù chúng từng là những món đồ tưởng chừng bị khổ chủ bỏ quên.
Thế nhưng nhờ có những mô hình cửa hàng không đồng như thế này.
Chúng lại được tái sử dụng.
Và hơn hết là mang lại niềm vui thực sự.
Cho những người thật sự cần.
Đó chính là giá trị vô giá từ cái chữ không đồng.
Thưa quý vị, hôm nay Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm.
Thực hiện chỉ thị 07 của Bộ Công an.
Triển khai chỉ thị của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và xây dựng mô hình bốn an toàn.
Trong cơ quan, doanh nghiệp, bệnh viện, nhà trường.
Đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Dự và chỉ đạo hội nghị có.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Qua 5 năm thực hiện chỉ thị 07 của Bộ Công an.
Lực lượng công an Vĩnh Phúc.
Đã chủ động phối hợp với nhiều cơ quan doanh nghiệp.
Bệnh viện nhà trường xây dựng ký kết.
Thực hiện nhiều quy chế phối hợp.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Hàng năm tiến hành tổ chức sơ kết tổng kết.
Đánh giá chất lượng phong trào gắn với công tác.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Do đó, tình hình an ninh trật tự trong các.
Cơ quan, doanh nghiệp, bệnh viện, nhà trường.
Có nhiều chuyển biến tích cực, góp phần.
Bảo vệ an ninh chính trị, giữ gìn trật tự.
An toàn xã hội, phục vụ đắc lực sự.
Nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong 5 năm qua, các cơ quan.
Doanh nghiệp, bệnh viện, nhà trường đã.
Tổ chức hơn 69.000 lượt tuyên truyền.
Trên hệ thống loa truyền thanh hơn.
hai sáu trăm linh buổi tuyên truyền cho cán bộ
Người lao động, học sinh, sinh viên.
Qua đó, quần chúng nhân dân đã cung cấp.
Cho cơ quan công an hơn 13.000 tin báo.
Về an ninh trật tự, giúp lực lượng.
Công an điều tra bắt giữ tội phạm.
Bên cạnh đó, hội nghị đã.
Triển khai chỉ thị số 09 của Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh về tiếp tục đẩy.
Mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và xây dựng mô hình bốn an toàn.
Trong cơ quan, doanh nghiệp, bệnh viện, nhà trường.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo.
An ninh trật tự trong tình hình mới.
Với 4 nội dung an toàn là an.
Toàn về địa bàn, an toàn về người, an toàn về tài sản và an toàn các hoạt động của cơ quan doanh nghiệp.
Bệnh viện, nhà trường.
Tại hội nghị có 48 lượt tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện.
Triển khai nhân rộng mô hình được các cấp.
Sáng nay tại Hà Nội.
Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh.
Phối hợp với Đảng ủy Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại.
Đảng ủy Cục Y tế Bộ Công an.
Tổ chức hội nghị quán triệt các nội dung.
Hội nghị lần thứ 10 Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Khóa 12 và quán triệt nghị quyết số 30.
ba mươi năm của bộ chính trị khóa mười hai
Về tăng cường bảo vệ nền tảng.
Tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình.
Mới đến toàn thể cán bộ.
Đảng viên, chiến sĩ, công nhân viên.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe.
Đồng chí Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Văn Thảo.
Nguyên Vụ trưởng Vụ Lý luận Chính trị.
Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cộng tác viên khoa học Hội đồng Lý luận Trung ương.
Báo cáo một số nội dung cơ bản của.
Hội nghị lần thứ 10 Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Khóa 12, bao gồm đề cương.
Báo cáo chính trị, đề cương báo cáo.
mười năm thực hiện cương lĩnh hai nghìn mười một
11 bổ sung phát triển. Đề cương.
Báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển.
kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
2011-2020, xây dựng chiến lược phát triển.
kinh tế xã hội mười năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
xây dựng chiến lược phát triển

Và báo cáo tình hình kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020.

Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025.
Đề cương báo cáo tổng kết công tác.
Xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về tăng cường bảo vệ.
Nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Trong tình hình mới. Đây là nghị quyết.
Rất quan trọng, thể hiện sự quan tâm.
Đặc biệt tăng cường lãnh đạo chỉ đạo toàn diện.
Của Đảng ta đối với việc bảo vệ.
Nền tảng tư tưởng, kiên quyết đấu tranh.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Nhất là trong bối cảnh chúng ta đang.
Chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp, Đại hội.
Đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cũng tại Hà Nội trong chiều nay.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Đã tổ chức hội nghị tuyên truyền 50 năm.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được lắng nghe.
Báo cáo chuyên đề về thân thế, sự nghiệp.
Và di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo.
Truyền đạt, qua đó giúp cán bộ đảng viên.
Trong Đảng bộ Cục Khoa học Chiến lược.
Và lịch sử công an, nhận thức sâu sắc hơn.
Về những vấn đề cơ bản trong di chúc.
Thiêng liêng của Người, góp phần nâng cao.
Bản lĩnh chính trị, kiên định mục tiêu.
Độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Khẳng định những thành tựu, sự lãnh đạo đúng đắn.
Của Đảng và Bác Hồ đối với.
Sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Di chúc thiêng liêng của Người chính là.
Văn kiện có giá trị vô cùng to lớn.
Đối với quá trình cách mạng và sự nghiệp.
Xây dựng bảo vệ Tổ quốc. Cũng tại.
Hội nghị đã tổ chức phổ biến quán triệt.
Tinh thần, nội dung cơ bản một số văn bản.
Của Đảng về Hội nghị Trung ương 10.
Khóa 12, nghị quyết và.
Quy định của Bộ Chính trị khóa 12 về.
Công tác tư tưởng và tổ chức Đảng.
Trong Công an Nhân dân, quy định của Đảng.
Công an Trung ương về trách nhiệm nêu gương.
Hướng đến kỷ niệm 50 năm thực hiện.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, chào mừng.
Các ngày lễ lớn của đất nước hướng tới.
Kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an.
Nhân dân Việt Nam và 15 năm ngày hội.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mới đây, các đơn vị trực thuộc cụm thi đua.
Số 4 Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã.
Phối hợp với Đoàn Thanh niên Công an.
Tỉnh Cao Bằng, Bắc Kạn tổ chức chương trình.
Hành trình tình nguyện mang tên Bác.
Tại hai địa phương trên.
Trường mẫu giáo tại xã Nam Mẫu.
Huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Đây là một trong những điểm đầu tiên.
Nằm trong chương trình hành trình tình nguyện.
Mang tên Bác của đoàn thanh niên các đơn vị.
Cụm thi đua số 4 Bộ Công an.
Tại đây, đoàn thanh niên cụm đã phối hợp.
Với Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Bắc Kạn.
Trao 1.000 cuốn vở tới các em học sinh.
Và một số phần quà tới các hộ gia đình.
Chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Ngoài ra, những món quà như thế này.
Có ý nghĩa hết sức thực tế bởi tại xã Nam Mẫu.
Có không ít em học sinh phải mất hàng giờ đồng hồ.
Để di chuyển đến các điểm trường.
Con cảm thấy rất là vui.
Con đi học từ nhà đến trường rất là xa.
Sau khi con có cái xe đạp này.
Con sẽ tự đi xe đạp đến trường.
Ngoài ra, đoàn đã phối hợp với.
Tuổi trẻ công an tỉnh, đoàn thanh niên xã Nam Mẫu.
Tổ chức vệ sinh môi trường tại hai điểm.
Pò Giả Mải và bến bãi Hội Xuân.
Cũng như vệ sinh môi trường tại các khu vực.
Hay tồn đọng rác thải.
Đồng thời gửi tặng Ban Quản lý khu du lịch Hồ Ba Bể.
Công trình giữ gìn cảnh quan.
Và tiến hành đặt tại các khu vực.
Đông khách du lịch dừng nghỉ.
Hành động này.
Thứ nhất là.
Cũng đã góp phần làm.
Xanh sạch đẹp khu du lịch Hồ Ba Bể.
Thứ hai nữa là.
Nó cũng tạo một cái sự lan tỏa.
Rất là ý nghĩa.
Đối với lại.
Thế hệ trẻ nói chung cũng như là.
Lực lượng đoàn viên thanh niên.
Tại địa phương.
Còn đây là hình ảnh.
Tại xã Quang Hán, huyện Trà Lĩnh.
Tỉnh Cao Bằng. Ngay khi có mặt tại đây.
Đoàn công tác đã cùng với tuổi trẻ công an.
Tỉnh Cao Bằng, huyện đoàn Trà Lĩnh.
Tổ chức trao tặng 20 xuất quà.
Tới 20 hộ gia đình chính sách trên địa bàn.
Và một tủ sách pháp luật cho tri đoàn công an.
Huyện Trà Lĩnh. Đồng thời.
Tặng 1.000 cuốn vở học sinh, 20 cặp sách.
Cho 20 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Phải nói là đó là những cái tình cảm.
Rất là trân trọng với những người con.
Của vùng biên giới và đó cũng sẽ là.
Động lực để.
Nhân dân tỉnh Cao Bằng sẽ tiếp tục cố gắng.
Nỗ lực phát huy trong thời gian tới.
Để thoát nghèo và sẽ.
Phát huy cái truyền thống.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.